Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp bà Thái Bội Quân, Tổng giám đốc điều hành Tập đoàn Bảo Thành.
Đài Loan Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận đóng góp của tập đoàn trong việc sản xuất.
Sản phẩm xuất khẩu ở Việt Nam, Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện.
Thuận lợi cho các nhà đầu tư làm ăn thành công tại Việt Nam, trong đó có tập đoàn Bảo Thành.
Thủ tướng tin tưởng với những gì đạt được, chắc chắn tập đoàn sẽ gặt hái nhiều thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao các hoạt động từ thiện của tập đoàn, nhất là hướng về người nghèo.
Người dân vùng bị thiên tai, Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam làm hết sức mình để tạo môi trường.
Vĩ mô ổn định, môi trường hòa bình, ổn định để phát triển thịnh vượng. Thủ tướng mong Bảo Thành.
Tiếp tục phát triển, mở rộng sản xuất ở Việt Nam, mở rộng ra cả miền Bắc, miền Trung.
Thủ tướng cũng gợi ý Bảo Thành nghiên cứu đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp ở Việt Nam.
Lĩnh vực có rất nhiều tiềm năng phát triển. Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành.
Thời gian tiếp, bà Thái Bội Quân cho biết, tập đoàn có 460.000 công nhân trên toàn thế giới.
Riêng tại Việt Nam, tập đoàn có hơn 160 lao động. Ngoài đầu tư gia công cho các thương hiệu.
Lớn trên thế giới. Tập đoàn cũng phát triển các hệ thống bán lẻ. Tập đoàn cũng tổ chức và tài trợ.
Cho nhiều sự kiện thể thao lớn trên thế giới, quan tâm chăm lo đời sống người lao động.
Thể hiện trách nhiệm với xã hội, cộng đồng, giúp đỡ người nghèo, người dân ở vùng bị thiên tai.
Thời gian tới, tập đoàn quyết định thành lập quỹ xã hội Bảo Thành để làm công tác thiện nguyện.
Ở Việt Nam, bà khẳng định tập đoàn cam kết đầu tư làm ăn lâu dài, tuân thủ nghiêm chỉnh các quy định.
Về bảo vệ môi trường, tập đoàn sẽ nâng cấp, cải tiến để hoạt động sản xuất phát triển tốt hơn.
Chú trọng đào tạo lao động Việt Nam để thay thế các vị trí quan trọng.